Vào tối ngày 27 tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước đã có công văn hỏa tốc về việc thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Người dân không ra đường từ 18 h cho đến 6 h sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 28 tháng 7.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước yêu cầu bắt đầu từ 18 h ngày 28 tháng 7, toàn thể cán bộ công chức, viên chức và người dân không ra đường.
Kể từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau, trừ một số trường hợp cụ thể như các trường hợp cấp cứu, thiên tai, hỏa hoạn, tang lễ.
Các lực lượng làm công tác phòng chống dịch hoặc các lực lượng hỗ trợ theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch bệnh của cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Cũng trong chiều ngày 27 tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định về việc thực hiện nghiêm một loạt các biện pháp trong công tác phòng chống COVID-19 trên địa bàn.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, mặc dù địa phương đã áp dụng giãn cách xã hội.
Trên phạm vi toàn tỉnh theo chỉ thị 16 từ ngày 9 tháng 7, nhưng vẫn còn người dân chủ quan, chưa chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, lượng người, phương tiện ra ngoài khu vực công cộng, tham gia giao thông không thuộc trường hợp cấp thiết vẫn còn nhiều.
Do đó, để thực hiện hiệu quả hơn, quyết liệt hơn chỉ thị 16, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai yêu cầu người dân thực hiện nghiêm khuyến cáo.
Không ra đường từ 18 h tối hôm trước đến 6 h sáng hôm sau. Thời gian thực hiện từ 0 giờ ngày 28 tháng 7.
Đến hết ngày 1 tháng 8.